Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan, chiều nay 17 tháng 10 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chào xã giao Thủ tướng Pakistan Sagin Tayeb.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ sự hợp tác giữa chính phủ hai nước.
Trên cơ sở xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp lý nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Kazakhstan, tiếp cận thị trường Việt Nam.
Tăng cường các hoạt động quảng bá, giới thiệu thị trường và xúc tiến hợp tác trên tinh thần hiệu quả, hai bên cùng có lợi.
Đề nghị Thủ tướng Bakhytzhan Sagintayev và chính phủ Kazakhstan tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam tới đầu tư kinh doanh tại đây.
Nhất trí về đánh giá của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về những kết quả bước đầu tích cực trong hợp tác kinh tế thương mại.
Kể từ sau khi hai nước ký kết và triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Song Thủ tướng Pakistan.
Sagintayev cũng cho rằng kết quả này còn hạn chế, chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của mỗi nước.
Để khai thác tối đa những lợi ích mà hiệp định mang lại cũng như thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại song phương.
Hai bên nhất trí cần đánh giá thực chất kết quả một năm triển khai hiệp định.
Từ đó rút kinh nghiệm và tìm ra biện pháp triển khai hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.